Tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt nguyên giám đốc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi vi phạm các quy định trong lĩnh vực tín dụng ngân hàng gây thất thoát, bước đầu xác định là hơn 110 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Quốc Vinh, hộ khẩu ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chức vụ khi còn đương chức là giám đốc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Crong Bông.
Trước đó, Ngô Quốc Vinh đã để cho nhân viên của mình là Trung Ngọc Hải lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Làm giả nhiều hồ sơ khách hàng vay tiền để rút hơn 123 tỷ đồng tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Crong Bông.
Sau đó mang về chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân. Hậu quả đến nay để lại dư nợ hơn 110 tỷ đồng.
Sau khi thi hành lệnh bắt khám xét nơi làm việc và nơi ở của nguyên giám đốc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Grongbong.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra để làm rõ toàn bộ vụ án Ngô Quốc Vinh gây thất thoát hơn 110 tỷ đồng tại ngân hàng này trong thời gian vừa qua.